Như vậy, sau 10 năm khởi nghiệp từ công việc thu gom, tái chế phế liệu, anh Khanh đã tạo cho mình một cơ ngơi kinh tế vững chắc.
Căn nhà bé nhỏ lụp sụp nhất xóm nay đã được thay bằng ngôi nhà khang trang bề thế, nằm ngay trục đường chính đi lên xã Đức Bình.
Đó là kết quả của những giọt mồ hôi, bao nhọc nhằn vất vả mà anh và chị đã cùng nhau trải qua.
Hai người con trai của anh chị khi anh Khanh vào trại, đứa lớn mới lớp 1, còn đứa nhỏ hơn 1 tuổi, nay đều đã khôn lớn trưởng thành.
Để có được cơ ngơi và niềm hạnh phúc trọn vẹn này, bên anh luôn có người vợ tảo tần chịu khó, biết động viên và sát cánh cùng anh từ những nghèo khổ khi anh vấp ngã.
Khi anh khởi nghiệp và cho đến hôm nay.
Câu chuyện dung dị về cuộc đời của ông chủ ve chai Nguyễn Văn Khanh là một minh chứng ngay trong những ngày tháng khó khăn nhất.
Nếu có cái nhìn tích cực, người ta vẫn có thể tìm ra cơ hội và hướng đi cho mình.
Bởi vậy nên nếu từng sai lầm, nếu từng vấp ngã, xin đừng vội bi quan.